Hai nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao giữa trời mưa đã lao thẳng vào hiện trường vụ tai nạn vừa mới xảy ra giữa xe máy và xe ô tô.
Vụ tai nạn xảy ra vào khuya ngày 11 tháng 7 trên đường Lý Thường Kiệt đoạn qua khu phố Phú Lộc, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hai vụ tai nạn liên tiếp khiến ba người trên hai xe máy bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Cả bốn phương tiện gồm hai xe máy, hai xe ô tô đều hư hỏng.